Indonesia vừa công bố nội dung chương trình nghị sự hội nghị thượng đỉnh nhóm các nền kinh tế phát triển và mới nổi hàng đầu thế giới G20 diễn ra tại Bali trong hai ngày 15 và 16 tháng 11.
Hội nghị sẽ thảo luận một số vấn đề ưu tiên, trong đó có an ninh lương thực và năng lượng, cấu trúc y tế toàn cầu và chuyển đổi kỹ thuật số.
Ba chương trình nghị sự nói trên sẽ được thảo luận trong các phiên họp riêng rẽ.
Các nhà lãnh đạo G20 sẽ thảo luận về an ninh lương thực, năng lượng và cấu trúc y tế toàn cầu vào ngày đầu tiên của hội nghị thượng đỉnh.
Trong khi vấn đề chuyển đổi kỹ thuật số sẽ được bàn thảo trong ngày làm việc thứ hai.
Bên lề cuộc thảo luận về an ninh lương thực và an ninh năng lượng, Indonesia sẽ giới thiệu tổng thể dự án thủ đô mới của mình ở tỉnh Đông Kalimantan.
Dự kiến trong ngày làm việc cuối cùng, Tổng thống Joko Widodo sẽ chính thức trao quyền Chủ tịch G20 cho Ấn Độ.
Và thông báo kết quả của hội nghị.